Sáng nay 24 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công các dự án.
Khu công nghiệp nông lâm nghiệp, khu công nghiệp cơ khí và ô tô Thaco Chu Lai mở rộng.
Đầu tư xây dựng bến cảng Chu Lai 50 vạn tấn và khu nhà ở công nhân và tái định cư.
Tại khu kinh tế mở Chu Lai.
Đây là những dự án do công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco làm chủ đầu tư.
Dự lễ khởi công có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Và lãnh đạo một số địa phương.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, gần 20 năm trước.
Ít ai có thể hình dung một vùng đất cằn cỗi, hoang hóa như Chu Lai lại có thể trở thành nơi.
Đặt đại bản doanh của một trong những tổ hợp công nghiệp thành công hàng đầu của cả nước.
Năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp của Thaco tại Chu Lai đạt trên 42.000 tỷ đồng.
Bảo đảm công ăn việc làm cho gần.

Thủ tướng cho rằng từ kết quả đạt được này rút ra rất nhiều bài học kinh nghiệm.
Trong đó có yếu tố rất quan trọng, đó là sự quyết tâm cao của Đảng bộ, chính quyền và người dân địa phương cùng với cộng đồng doanh nghiệp.
Thủ tướng tin tưởng rằng trong tương lai, Chu Lai sẽ đưa Việt Nam trở thành trung tâm đồ gỗ nội thất của thế giới.
Và một Chu Lai tái khởi nghiệp để trở thành trung tâm chế biến nông lâm nghiệp chất lượng cao của cả nước.
Có khả năng vươn tới những thị trường lớn trong khu vực và thế giới.
Về phía chính phủ, với trách nhiệm và tình cảm cá nhân mình, tôi sẽ hết sức ủng hộ và hỗ trợ.
Để các công ty nói chung và công ty cổ phần ô tô Trường Hải nói riêng đầu tư hoàn thành các dự án.
Và hôm nay có đông đủ các vị lãnh đạo các bộ ngành của Trung ương.
Chúng ta phải tích cực phối hợp, hỗ trợ, giúp đỡ doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc, thu hút ngày càng nhiều nhà đầu tư chiến lược cùng hợp tác, phát triển, thúc đẩy tỉnh Quảng Nam.
Và khu vực phát triển nhanh hơn, bền vững hơn, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, với sự tham gia của tập đoàn công nghiệp vào lĩnh vực nông nghiệp là sự đảo chiều dòng vốn.
Có tính chiến lược, kết hợp các yếu tố nền tảng công nghiệp và phục vụ phát triển nông nghiệp sẽ giúp tạo ra đột phá lớn.
Về năng suất và giá trị sản xuất, từ đó tạo nên những chuyển biến tích cực và căn bản nhằm nâng cao hơn nữa.
Đời sống và sinh kế của người dân, góp phần hiện thực hóa chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước về nông nghiệp.
Nông dân và nông thôn, đồng thời sẽ góp phần giải bài toán lớn về nguồn vốn cho nông nghiệp, nông thôn.
Và tình trạng được mùa mất giá, được giá mất mùa trong nhiều năm qua.